Vụ việc xảy ra vào tháng 8 năm 2021 trong đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Thời điểm này, Nguyễn Thái Hiệp là bác sĩ của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên đã cấu kết với Lê Văn Thắng, 24 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp.
Là giữ xe của trung tâm để tiêm vaccine chui cho người dân không thuộc đối tượng ưu tiên.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 8, khi Thắng mở cổng sau của trung tâm y tế thị xã Tân Uyên cho 10 người dân đi vào bên trong để tiêm.
Sau đó nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ hai đối tượng tổ chức lừa đảo 170 người có nhu cầu xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc.
Khi cả hai đang lẩn trốn tại Hòa Bình và Hà Nội và vừa được di lý về đến Đà Nẵng.
Hai đối tượng gồm Vũ Đức Minh, 43 tuổi, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội và Đinh Hồng Quang, 39 tuổi, trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào thời điểm giữa tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn tiến hành kiểm tra tại khách sạn Toàn Thắng.
Thuộc phường Mỹ An và xác định có 170 người trú tại các tỉnh phía Bắc vào lưu trú với mục đích chuẩn bị đi xuất khẩu lao động bằng đường biển.
Tuy nhiên, gần đến thời điểm khởi hành, hai người tổ chức là Phạm Văn Tuấn và Lê Danh Cường bất ngờ lẩn tránh và cắt đứt liên lạc.
Thực tế, đây là tên giả mà Minh và Quang dùng để mở tài khoản và che giấu thân phận thật để thực hiện việc lừa đảo.
Theo khai báo của các bị hại, Minh và Quang ký hợp đồng đưa những người có nhu cầu sang Hàn Quốc lao động với giá 10.000 đô la Mỹ một người.
Và hẹn tất cả tập trung tại khách sạn ở Đà Nẵng.
Sau đó đưa xuống tàu biển sang Hàn Quốc khi đã chiếm đoạt được gần 3 tỷ đồng.
Hai đối tượng điều khiển xe ô tô cá nhân đi trốn ở nhiều tỉnh thành và bị bắt giữ, di lý về Đà Nẵng để điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện bắt giữ hai phụ nữ tàng trữ số lượng lớn súng đạn hoa cải.
Hai đối tượng là Lê Thị Kim Nhung và Phạm Thị Trúc Quỳnh, trú tại quận Lê Trân.
Trước đó, công an thành phố Hải Phòng làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn đã phát hiện Nhung vận chuyển một khẩu súng bắn đạn hoa cải.
Qua điều tra, Nhung khai nhận vận chuyển thuê cho Quỳnh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quỳnh, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng ngắn, loại công cụ hỗ trợ.
Hai khẩu súng ngắn dạng ổ quay, 8 viên đạn cao su, 9 viên đạn bi sắt và nhiều túi hạt nổ, đạn trì.
Công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ hình sự các đối tượng để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bất chấp dịch bệnh diễn biến phức tạp, lợi dụng đêm tối, 10 người đã tụ tập đánh bạc thì bất ngờ bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khoảng 21 h ngày 16 tháng 11 tại nhà bà Danh Thị Lệ Hạnh thuộc ấp Xua Đũa, xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Công an xã Vĩnh Hòa Hiệp bắt quả tang 10 người đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức quay bông vụ ăn thua bằng tiền, thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng hơn 100 triệu đồng và nhiều tang vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, tình trạng khai thác cát trên các tuyến sông thuộc địa bàn tỉnh Thái Bình thời gian qua tái diễn với chiều hướng phức tạp hơn.
Thực hiện theo kế hoạch số 400 của Bộ Công an và kế hoạch số 719 của Công an tỉnh Thái Bình về tăng cường công tác phòng ngừa xử lý vi phạm.
Pháp luật trong hoạt động khai thác, tập kết bến bãi kinh doanh khoáng sản, bảo vệ đê điều.
Vừa qua, các phòng ban, đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Thái Bình đã tích cực tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông.
Quản lý theo đó nhiều ổ nhóm, đường dây khai thác trái phép với thủ đoạn tinh vi đã bị bóc gỡ.
Nhóm đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Văn Dinh, Phạm Văn Duy và Trần Văn Năm.
Về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên khoáng sản.
Trước đó, hồi 21 h ngày 12 tháng 9, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông bắt quả tang một tàu vỏ sắt không số hiệu, biển hiệu.
Trọng tải khoảng 100 tấn đang khai thác cát trái phép trên sông Trà Lý thuộc địa phận xã Vũ Đông, thành phố Thái Bình.
Tại thời điểm kiểm tra, Trần Văn Dinh là chủ tàu cùng với phụ tàu là Phạm Văn Duy và Trần Văn Năm đang có hành vi khai thác từ lòng sông.
Lên phương tiện được khoảng 40 mét khối cát và không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Phòng Cảnh sát môi trường đã bàn giao đối tượng, phương tiện vi phạm cho Phòng Cảnh sát kinh tế để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình tổ chức tuần tra phát hiện bắt giữ thì các đối tượng thường là những người làm thuê, trình độ hiểu biết pháp luật kém.
Do chủ phương tiện thường trên bờ không trực tiếp tham gia vào hoạt động khai thác cát.

trong quá trình tổ chức tồn tra phát hiện vắt giữ để các đối tượng thường là những người làm thuê trình độ hiểu biết pháp luật kén
do chủ phương tiện thường trên bờ không trực tiếp tham gia vào hoạt động khai thác cát
Biết được hoàn cảnh của bà, công an phường Đông Xuyên đã tìm nhà trọ và hỗ trợ kinh phí nhu yếu phẩm cho bà trong suốt nhiều tháng liền.
Những cái lời cảm ơn của nhân dân đối với lực lượng công an chúng tôi thì bản thân tôi cảm thấy rất là ấm lòng, có thêm cái động lực và cái sức mạnh để tiếp tục làm những cái việc ý nghĩa cho nhân dân.
Những lời cảm ơn, ghi nhận của người dân dành cho công an phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên là những chất liệu chân thật nhất.
Để tô nét và làm rạng ngời thêm hình ảnh người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.